Thưa quý vị, vào khoảng 16 giờ chiều ngày hôm qua, 145 thai phụ và 3 trẻ em được về trước bằng máy bay từ sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh đã về đến sân bay Chu Lai, tỉnh Quảng Nam.
Và cũng trong chiều ngày hôm qua, 122 thai phụ và 23 trẻ em còn lại cũng đã được đón bằng xe ô tô xuất phát từ bến xe miền Đông, dự kiến sẽ về đến tỉnh Quảng Ngãi vào ngày hôm nay.
Tất cả các trường hợp được đón về quê lần này đều xét nghiệm bằng phương pháp real time PCR, có kết quả âm tính với virus SARS-CoV-2 đã qua 48 giờ kể từ khi lấy mẫu.
Ngay khi về đến tỉnh Quảng Ngãi, các thai phụ và trẻ em được đưa đến khu du lịch sinh thái Thiên Đàng, xã Bình Thạnh, huyện Bình Sơn để cách ly tập trung 14 ngày theo quy định.
Mọi chi phí vận chuyển, xét nghiệm, ăn ở trong thời gian cách ly đều được tỉnh Quảng Ngãi hỗ trợ.
Theo ông Đặng Văn Minh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Sau khi đón chị em phụ nữ mang thai về đến sân bay Chu Lai, tỉnh Quảng Ngãi, giao Sở Giao thông Vận tải, Y tế, Công an đưa đón chị em về khu du lịch để cách ly tập trung.
Nếu chị em nào đã tiêm đủ 2 mũi vaccine qua 14 ngày có kết quả âm tính thì có thể về cách ly tại nhà chứ không phải cách ly tập trung.
Chiều ngày 25 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã ban hành kế hoạch về việc cho phép cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh, học viên.
Và người hỗ trợ không ở vùng dịch được trở về thành phố Đà Nẵng đợt 1 từ ngày 29 tháng 9 cho đến ngày 6 tháng 10.
Các công dân này phải tự túc phương tiện đi lại đường bộ.
Theo đó, công dân trở về thành phố đợt 1 phải đảm bảo các điều kiện gồm có như sau.
Có tên trong danh sách do Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Đà Nẵng cung cấp.
Không ở tại các xã phường thị trấn đang thực hiện chỉ thị số 15 hoặc chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Và các địa phương có nguy cơ rất cao hoặc nguy cơ cao.
Và có đơn được xác nhận của Ủy ban nhân dân xã phường thị trấn là đang tạm trú tại địa phương và địa phương đó không có dịch.
Riêng công dân đang ở tại các tỉnh thành phố như là An Giang, Bình Dương, Đắk Lắk, Đắk Nông, Đồng Nai, Đồng Tháp, Kiên Giang, Long An, Quảng Bình, Quảng Ngãi, Tiền Giang, Cần Thơ, Thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy ban nhân dân thành phố sẽ xem xét cho phép trở về trong đợt tiếp theo khi các điều kiện chuẩn bị và hỗ trợ được thuận lợi hơn.
Đối với cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh, học viên hiện có nơi ở tại tỉnh Quảng Nam nhưng đang dạy học tại thành phố Đà Nẵng có nhu cầu đi về trong ngày sẽ được hướng dẫn riêng khi việc dạy học được tổ chức trực tiếp.
Vâng, có thể thấy rằng tại Đà Nẵng thì tình hình dịch bệnh đang dần được kiểm soát khi số ca mắc Covid-19 liên tục giảm, nhiều ngày thì không ghi nhận ca nhiễm trong cộng đồng và thành phố đã nới lỏng một số hoạt động.